Ngày 10 tháng 6, Ủy ban nhân dân phường 3 quận Gò Vấp ra thông báo kết thúc thời gian cách ly y tế phòng chống dịch Covid-19.
Tại hẻm số 415 đường Nguyễn Văn Công.
Sức khỏe 32 hộ dân ở đây đều ổn định.
Đây là tuyến hẻm đầu tiên được kết thúc cách ly trong tổng số 47 các tuyến hẻm thực hiện cách ly y tế trên địa bàn quận Gò Vấp.
Hiện lực lượng chức năng tiếp tục khuyến cáo đến người dân hạn chế ra đường và tuân thủ các biện pháp phòng dịch trong cộng đồng.
Biết là ngõ hẻm 45 á, được giải tỏa thì thật sự là rất là mừng.
Cái sự mừng này nó không thể tả được.
Bởi vì sau mà 14 ngày mà bị phong tỏa thì thật sự rất là bế tắc.
Trong cái sự bế tắc đó, nó còn có cái sự sợ hãi nữa.
Rất là sợ, nhìn đâu cũng sợ, nhìn người nào cũng sợ.
Mà sau khi ngày hôm nay thì cái sự vui mừng này.
Gọi là không thể nào mà tả được.
Cũng trong sáng nay, hẻm 891 trên 100 đường Nguyễn Kiệm, phường 3, quận Gò Vấp cũng được gỡ bỏ phong tỏa.
Sau khi hẻm này hoàn thành 14 ngày cách ly.
Con hẻm này trước đó được ghi nhận trường hợp F1 liên quan đến chùm lây nhiễm covid mười chín.
Của điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng nên bị phong tỏa.
Sáng nay thì là phường cũng có gỡ phong tỏa thì là sau hơn 14 ngày cách ly.
Thì là ở đây xung quanh sinh hoạt ở đây thì nói chung là cảm thấy nó bình thường lại.
Và cảm ơn phường.
Cảm ơn Mạnh Thường Quân đã ủng hộ và hỗ trợ cho mọi người khu cách ly này.
Dạ đúng rồi.
Nhưng mà vẫn công việc đột xuất thì mới đi.
Còn không thì vẫn tiếp tục ở nhà bởi vì là vẫn còn sợ.
Tại vì là cũng chưa có chắc được.
Nhưng mà được gỡ thì nói chung là vẫn được tự do hơn là hả.
Việc cách ly.
Nói chung là cũng trên phường rồi ta hỗ trợ cũng tốt.
Quan tâm hết á.
Cho nên đồ đạc đồ người ta cũng phát cho mình đầy đủ hết.
Dân đồ đây cũng tốt.
Tất cả không có bị phát triển bệnh.
Cũng khi phong tỏa ra rồi cũng tháo gỡ rồi rất vui mừng.
Thì cũng hạn chế đi.
Ở đây người ta cũng rất sợ.
Người ta cũng không có tháo gỡ chứ người ta cũng không dám đi đâu.
Ngoài, người ta cũng sợ ở ngoài bệnh.
Cũng hạn chế lắm.
Theo ghi nhận, mặc dù đã hết thời gian cách ly.
Nhưng người dân ở hai con hẻm vừa được gỡ phong tỏa.
Vẫn chủ động ở nhà, hạn chế ra đường, tuân thủ phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng tiến hành phun khử khuẩn ở các con hẻm này để đảm bảo an toàn.
Cũng trên đường Nguyễn Văn Công, một số điểm phong tỏa cách ly tạm thời vẫn đang được duy trì.
Có lực lượng chức năng chốt chặn.
Hy vọng rằng hết thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 trên địa bàn quận Gò Vấp.
Thì tình hình dịch bệnh sẽ được kiểm soát.